Với mong muốn tuyên truyền, lan tỏa lối sống xanh, nâng cao nhận thức bảo vệ môi trường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có nhóm bạn trẻ đang triển khai chương trình mang nhiều ý nghĩa thiết thực.
Đó là đổi xác lấy cây xanh.
Điều đặc biệt hơn, hoạt động này sẽ giúp gây quỹ tổ chức những chuyến xe không đồng.
Nhằm hỗ trợ người nghèo về quê đón Tết.
Người mang rác đến, người thì mang cây về.
Không khí nhộn nhịp diễn ra thường xuyên mỗi khi chương trình đổi rác lấy cây.
Do các bạn trẻ nhóm thiện nguyện hiểu về mảnh đời tổ chức vào thứ Bảy, Chủ nhật hàng tuần.
Rác sinh hoạt hàng ngày từ tập giấy bao bì cho đến pin ắc quy, đồ gia dụng.
Đều được thu gom và đổi bằng phiếu nhận cây xanh.
Qua đó giúp mỗi người nâng cao hơn ý thức bảo vệ môi trường.
Tôi thấy chương trình này rất là có ý nghĩa.
Tại vì tôi có thể để dành được những cái rác thải ở nhà.
Mình không có vứt sọt rác mà mình để dành để tới đây.
Mình đổi vừa có tiền để cho các làm từ thiện.
Mà mình vừa có cây.
Để về cho các bé nhà tôi có thể trồng được nữa.
Cái việc làm này rất là tốt dành cho mấy đứa bé mà đang mới lớn.
Nó sẽ giúp được cho mấy đứa là biết bảo vệ môi trường.
Không xả rác nhiều và biết tiết kiệm.
Pin là mình nên xử lý như thế nào.
Rồi đường nhựa mình xử lý như thế nào để mình hỗ trợ cho những cái môi trường.
Nó không ảnh hưởng xấu về sau này và bảo vệ tốt cho tương lai của mình hơn.
Tại đây rác được phân loại.
Sau đó đem đến các nhà máy tái chế.
Toàn bộ khoản tiền thu được từ hoạt động này.
Dành cho những chuyến xe không đồng.
Hỗ trợ những hoàn cảnh khó khăn.
Có cơ hội về quê đón Tết cổ truyền sắp tới.
Thực sự là mình cảm thấy rất là hạnh phúc.
Rất là cảm động luôn.
Nhìn các bé rất là hào hứng mà kể cả.
Có những cái cụ già mà đi lọng khọm và xách theo cái làn.
Để đựng rác để đổi lấy những cái cây á.
Mình cảm thấy thực sự là mình đã mang được cái gì đó đến cho mọi người.
Và em thấy mọi người cũng rất là có cái ý thức.
Để đối với cái cộng đồng bảo vệ cuộc sống này hơn.
Từ giờ tới cuối năm thì tụi mình đã có dự định.
Tổ chức những cái chương trình đêm nhạc acoustic.
Để bán vé gây quỹ cho chuyến xe không đồng.
Sau mỗi đợt tổ chức kéo dài trong 2 ngày.
Nhóm thu được hơn 4 tấn rác các loại.
Mỗi túi rác được mang đến đổi cây.
Cũng đồng nghĩa với việc đưa chuyến xe không đồng.
Đến gần hơn với người nghèo xa xứ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng từ những hoạt động này đã lan tỏa ý thức.
Bảo vệ môi trường trong mỗi người.
Vì cuộc sống của chính mình và những người xung quanh.
Điều này càng ý nghĩa hơn đối với đô thị lớn.
Mà tình trạng xả rác thải sinh hoạt bừa bãi ra môi trường.
Còn diễn biến nhức.
Nhối như thành phố Hồ Chí Minh.